Từ đầu năm đến nay, mưa kéo dài tại Bình Phước đã khiến nhà nông trồng ca cao vô cùng lo lắng.
Trước khả năng có thể bị mất đến 80% sản lượng, bởi mưa nhiều đã làm giảm tỷ lệ đậu trái.
Đồng thời kéo theo sâu bệnh phát triển.
Thời tiết bất thường với những cơn mưa kéo dài đã khiến vườn ca cao hơn 600 gốc của gia đình bà Đinh Thị Lương.
Ở ấp Suối Đôi, xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú gần như rơi vào cảnh mất trắng.
Cacao ra hoa nhiều nhưng số lượng đậu trái lại rất ít.
Một cây chỉ đậu được khoảng từ 2 đến 3 trái mà chất lượng trái cũng không được như ý muốn.
Cùng với đó, do mưa nhiều nên việc phun thuốc phòng trừ sâu bệnh cũng không hiệu quả. Năm nay là vì mưa nhiều cho nên là bông nó ra là nó không đậu. Thế đến bây giờ nó bắt đầu nó ra tiếp một đợt nữa mà không biết nó có đậu không. Đó, do thời tiết thôi, mưa nhiều quá. Năm nay là sụt giảm là phải đến 70-80% đó. Thì năm ngoái thì nó còn được mỗi một cây 4, 5 đến 5 cân, mà năm nay có nghĩa là về từ đến đầu mùa đến giờ là chưa được thu. Theo tìm hiểu, tất
Cả các vườn trồng ca cao trên địa bàn tỉnh Bình Phước đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi thời tiết bất thường.
Cacao vốn là loại cây không chịu được nhiều nước.
Tuy nhiên, thời điểm cây cacao ra bông mạnh thì gặp những trận mưa kéo dài khiến không thể đậu trái.
Dễ bị nhiễm nấm và các loại sâu bọ.
Nói chung là cũng do từ khí hậu ảnh hưởng đến cây cacao nó không đạt được kết quả. Năm ngoái thì nói chung là vườn nó thu hoạch cũng được mấy tạ, 5-6 tạ. Năm nay thì chưa được. Năm nay thì.
các vườn ca cao trên địa bàn tỉnh bình phước đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi thời tiết bất thường
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Bình Phước trồng 150 hectare điều.
Trong đó, hàng chục hectare điều được trồng sen với cacao.
Đây là mô hình được tỉnh khuyến khích phát triển nhằm tăng năng suất thu nhập cho các hộ gia đình.
Tuy nhiên, năm nay do thời tiết diễn biến bất thường, mưa nhiều và kéo dài khiến mùa vụ ca cao bị ảnh hưởng hết sức nghiêm trọng.
Khiến cho nhiều người lâm vào cảnh khó khăn.